Sở Công Thương thành phố Cần Thơ vừa có báo cáo số 914 gửi Bộ Công Thương, Bộ Tài chính đề xuất tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp giải quyết hàng hóa xuất khẩu gạo đang nằm chờ tại các cảng.
Trong đó đặc biệt ưu tiên thực hiện mở tờ khai và thông quan đối với lượng gạo xuất khẩu đang kẹt ngoài cảng cho 10 doanh nghiệp với số lượng hơn 26.000 tấn từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 30 tháng 3.
Thực hiện mở tờ khai và thông quan đối với lượng gạo xuất khẩu phải giao vào tháng 4 năm 2020 cho 14 doanh nghiệp với số lượng 50.000 tấn từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 10 tháng 4 và từ ngày 10 tháng 4 trở về sau, việc thực hiện thông quan phải theo quy định của chính phủ.